Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu đã tới dâng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại thủ đô New Delhi.
Tượng Bác Hồ được dựng tại công viên rộng hơn 4.700 m2, nằm trong khu ngoại giao đoàn.
Tại điểm giao giữa đường Kautilya và đường Niti.
Địa điểm này được đánh giá có vị trí đẹp, được ví như trái tim của thủ đô New Delhi.
Bức tượng bằng đồng do nghệ sĩ Ram Sutar của Ấn Độ thiết kế.
Thực hiện và hoàn thiện trên cơ sở các góp ý của Hội đồng thẩm định nghệ thuật hồi tháng 7 vừa qua.
Các chuyên gia cũng chia sẻ quan điểm yếu tố bản địa được kết hợp hài hòa trong thiết kế.
Tạo ra một công trình nghệ thuật đẹp, sinh động nhưng vẫn mang lại cảm giác gần gũi, giản dị.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã đến thăm.
Và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Ấn Độ.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích.
Kết quả đạt được của cán bộ nhân viên sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Ấn Độ thời gian qua.
Trân trọng cảm ơn sự phối hợp có hiệu quả của Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Với Bộ Công an trong một số vụ việc thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm điểm qua một số tình hình an ninh trật tự trong nước về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là các vụ án kinh tế, tham nhũng trọng điểm.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn cán bộ nhân viên Sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ tiếp tục khắc phục khó khăn.
Kết vượt qua mọi thách thức, góp phần hiệu quả đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ đi vào chiều sâu vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển khu vực và trên thế giới.